Vụ tai nạn không gây thương vong về người nhưng làm tuyến cao tốc qua khu vực trên kẹt xe nghiêm trọng, kéo dài hơn 10 km. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.